Năm nay nắng nóng ở miền Bắc kéo dài và ở mức nhiệt cao nhất trong 27 năm qua.
Một trong những vấn đề đáng lo ngại là việc bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm trong mùa nắng nóng.
Bởi thời tiết nắng nóng thực chất sẽ làm cho thực phẩm rất dễ bị hư hỏng, dẫn đến ngộ độc.
Vì vậy, người dân và các hộ kinh doanh cần phải chủ động bảo đảm sức khỏe cho bản thân và cộng đồng.
Mở cửa hàng được 30 năm nay, chị Nguyễn Thị Hiền cho biết bánh cuốn là món ăn mà nguyên liệu phải được chuẩn bị rất kỹ.
Bởi nếu không cẩn thận, thời tiết nắng nóng sẽ làm bột bị chua và hỏng sau vài tiếng đồng hồ.
Không chỉ bột mà nguyên liệu làm nhân hay rau sống ăn kèm cũng phải chuẩn bị thật sạch và tươi.
Mùa nắng nóng kéo dài kỷ lục như năm nay tại Hà Nội nói riêng và cả nước nói chung.
Khiến việc bảo đảm an toàn trong hoạt động buôn bán kinh doanh thực phẩm là một yêu cầu cấp thiết.
Cho nó mát hoặc là mình ở chợ thì mình có cái tủ mát này này, cho mát thôi chứ cho đông quá thì nó đông cứng nó khó bán.
Đậu phụ nó hay bị hỏng thì buổi sáng chúng tôi lấy ít thôi.
Buổi trưa lại lấy nữa, tuy giá nó đắt hơn một tí nhưng mà nó đảm bảo về chất lượng.
Nếu không có gì che đậy, bảo quản thì các loại thực phẩm đã qua sơ chế sẽ chóng bị ôi, hỏng.
Trong điều kiện thời tiết nắng nóng như thế này, thực phẩm ôi hỏng sẽ gây ra những bệnh truyền nhiễm như tiêu chảy.
Thương hàn, tả và một số bệnh về run sán cho người ăn.
Bởi vậy, ban quản lý các chợ đã thường xuyên nhắc nhở và tuyên truyền cho các tiểu thương.
Về những biện pháp bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Ban quản lý chợ là thường xuyên là đôn đốc các hộ kinh doanh về công tác vệ sinh an toàn thực phẩm rất là cần thiết.
Và tuyên truyền trên hệ thống loa.
Hàng ngày có cán bộ quản lý ngành hàng đấy cũng thường xuyên là túc trực để kiểm tra giám sát.
Theo khuyến cáo của ngành y tế, trong mùa nắng nóng, người dân cần thực hiện ăn chín uống sôi.
Vệ sinh cá nhân sạch sẽ, cần chú ý khi sử dụng các loại thức ăn đường phố.
Nên mua các sản.
Phẩm có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng tại các địa chỉ có uy tín.
Bảo quản thực phẩm đúng cách, tránh tích trữ thực phẩm lâu ngày để giảm thiểu những nguy cơ về mất an toàn vệ sinh thực phẩm.
Khi có dấu hiệu nghi bị ngộ độc thực phẩm, cần đến ngay các cơ sở y tế để khám và điều trị kịp thời.